Ai về Kinh Bắc quê em mà nghe quan họ, mà xem làng nghề.
Quê em có nếp có nề, có câu quan họ, có nghề cửi canh.
Đó là câu thơ nói về quê hương Kinh Bắc, Bắc Ninh.
Nơi được kết tinh bởi những di sản văn hóa tiêu biểu.
Trong đó phải kể đến những sáng tạo văn hóa quan họ với những phong tục.
Lề lối, in đậm tinh thần nhân văn cao đẹp.
Có sức sống lâu bền trong lịch sử văn hóa Việt Nam.
Vì thế, văn hóa quan họ đã trở thành một di sản văn hóa đầy tự hào của người dân Kinh Bắc.
Được UNESCO công nhận là kiệt tác văn hóa phi vật thể và truyền khẩu của nhân loại.
Trong đó lễ tục kết trạ giữa các cộng đồng làng xã.
Được xem như là nguồn gốc của hát quan họ.
Theo tìm hiểu thì có ít nhất là 18 cặp kết trạ giữa các làng quan họ gốc với nhau.
Ngoài ra còn có ba làng quan họ gốc kết trạ với các làng khác không phải là làng quan họ gốc.
Còn những làng không phải là quan họ gốc mà kết chạ với nhau thì ở Bắc Ninh.
Cũng có tới hàng chục chạ.
Phong tục này đã xuất phát từ lâu đời và đến nay vẫn còn được duy trì.
Như một nét văn hóa đặc trưng, tiêu biểu của người quan họ.
Tục lệ này mang tinh thần giống như kết nghĩa anh em để cùng cất lên những lời ca.
Cầu hát, đồng thời giúp đỡ nhau trong sản xuất, lao động.
Chống lại thiên tai địch họa, thú dữ và chia vui sẻ buồn trong cuộc sống.
Thưa quý vị, tôi đang có mặt tại làng Hữu Chấp. Hôm nay làng Hữu Chấp có lễ kết trại với làng Đặng Xá và trên con đường làng này chúng ta đang nghe thấy tiếng hát quan họ của các liền anh, liền chị của làng. Và sau đây chúng ta hãy cùng xem công tác chuẩn bị.

Các cô chuẩn bị hay là có cỗ số.

Các cụ truyền lại thôi, các cụ kết chạ thì cũng phải là như thế, cũng phải có xôi xỏ hoặc là xôi gà hoặc là mâm ngũ quả, thế cũng phải ra trình hoàng làng để được làng công nhận cho hai làng được kết chạ với nhau, đi lại mãi.
Mãi với nhau, coi nhau như anh em ruột thịt. Thưa cô, cô cho cháu tham gia lễ kết trại cùng với làng được không ạ? Ôi giời, thế thì vui quá, nên mời cháu cùng đi với các cô. Ngày xưa, tổ chức quan họ ở cơ sở được.